Sách và việc đọc sách là nét đẹp văn hóa lâu đời của dân tộc.
Nhiều cuốn sách cũ có giá trị còn lưu giữ nhiều dấu ấn đáng quý.
Vì vậy, sưu tầm sách cũ từ lâu cũng đã trở thành một nét rất riêng trong văn hóa đọc của người Việt.
Với nhiều người, niềm đam mê với sách cũ luôn là một hành trình mới mẻ từng ngày.
Ngày hội sách cũ đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút rất nhiều người yêu thích đọc sách, đam mê sách cũ.
Tìm đến để đọc, để tìm cho mình những cuốn sách ưa thích.
Ông Lâm Chỉ là một trong rất nhiều người lớn tuổi có mặt tại ngày hội sách cũ này.
Ông cho biết bất cứ nơi nào bán hay trưng bày sách cũ.
Ông đều tìm đến bởi với ông và nhiều người thuộc thế hệ ông.
Đọc sách là một thói quen gắn bó mật thiết trong đời sống.
Và sách cũ có những giá trị đặc biệt không thể thay thế.
Sách thì tôi mê lắm, ngày nào tôi cũng đọc 1 tiếng, 2 tiếng.
Cái điều đó là chúng tôi thì là đó là rất là quý.
Thì đó là cái điều quan trọng nhất mà bây giờ tôi cũng mong muốn là.
Cái xã hội bây giờ nó.
Phải làm như thế này.
Mặc dù đối tượng chính của sách cũ là người lớn tuổi.
Nhưng không vì thế mà không gian sách cũ thiếu vắng bóng dáng người trẻ.
Nhiều bạn trẻ, sinh viên, học sinh tìm đến với sách cũ.
Không chỉ vì sách giá rẻ, có thể tìm thấy nguồn tư liệu quý cho việc học.
Mà còn được khơi nguồn niềm đam mê sưu tầm sách cũ.
Để đến với những chân trời kiến thức mới lạ.
Em nghĩ là tới đây sẽ tìm được những cái cuốn sách giống như là mình chưa có.
Mà trong nhà sách nó đã hết.
Và mình có thể là tìm lại được một cái giá nó ưu đãi hơn.
Hiện nay thì nhiều bạn đọc trên ebook thì đa phần là trên ebook.
Còn em thích học đọc bằng sách hơn.
Đa phần sách cũ thì rất là nhiều cái lạ chị.
Ngày hội sách cũ Thành phố Hồ Chí Minh năm nay thu hút rất nhiều đơn vị trên cả nước tham gia.
Với hơn 15 đầu sách thuộc rất nhiều các thể loại khác nhau.
Như văn học, lịch sử, địa lý, khoa học, nghệ thuật.
Không chỉ là nơi trao đổi, mua bán sách.
Mà ngày hội còn là dịp để tôn vinh.
Những giá trị văn hóa tốt đẹp mãi trường tồn qua những trang sách xưa cũ quý hiếm.
Nói chung đọc sách thì cái cũ hay mới tất nhiên đều có những cái ý nghĩa.
Rất là tốt đẹp đối với cái người trẻ.
Nhưng mà khi đến với sách cũ thì cái sách cũ á, nó có một cái.
Tôi không biết nói sao nhưng mà đại khái tôi có những người đến tìm giấy sách cũ.
Thì giống như họ tìm lại một cái gì đã trải qua.
Nhưng mà đã đánh dấu một cái thời gian.
Cô đọng lại mà để họ tìm lại những dòng chữ ngày xưa.
Giữa dòng chảy tất bật của cuộc sống hiện đại, của thời đại công nghệ thông tin phủ sóng hầu như khắp.
Các lĩnh vực và sinh hoạt đời sống xã hội, trong đó có cả việc đọc sách.
Những cuốn sách cũ vẫn tồn tại là một cách bình thản để lưu giữ nhiều ký ức.
Kỷ niệm đẹp cho người yêu sách để góp phần cho văn hóa đọc truyền thống vẫn tiếp tục được lưu truyền.